Thời gian qua, thực trạng lái xe sử dụng ma túy vẫn chưa được kiểm soát.
Nhiều vụ tai nạn thảm khốc đã diễn ra bắt nguồn từ nguyên nhân lái xe phê ma túy.
Nên đã không làm chủ được tay lái và thực tế này cũng đang diễn ra tại tỉnh Quảng Ngãi.
Công an thành phố Quảng Ngãi vừa triệt xóa đường dây ma túy đá từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Với nhiều đối tượng tham gia, gồm Lê Văn Dũng, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Trương Anh Nhật, chú tại thành phố Quảng Ngãi và Đinh Trí Hải, chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Qua đấu tranh làm rõ, một số tài xế mua ma túy của nhóm này sử dụng.
Một tài xế taxi ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi khai nhận.
Trong thời gian chạy xe, lúc rảnh tụ tập nhóm bạn sử dụng ma túy đá và mua ma túy đá của các đối tượng trên.
Sử dụng ma túy đá thì bỏ ma túy vào ống thủy tinh tự chế.
Sau đó lấy lửa đốt lên thành khóa rồi hút. Khi hút vào thì cảm giác nó.
Địa bàn huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi là một trong những địa phương có số tài xế sử dụng ma túy chiếm tỷ lệ cao.
Và là địa bàn chiếm tỷ lệ cao thanh niên hành nghề lái phụ xe khách tuyến đường dài.
Do thường xuyên ra vào thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Bắc.
Các lái xe phụ xe khách dễ tiếp xúc nhiễm tệ nạn hút chích ma túy.
Dần dần các lái xe, phụ xe là cầu nối.
Đưa ma túy từ các nơi về quê nhà.
Hiện nay, việc tài xế sử dụng ma túy gây hậu quả vô cùng lớn.
Chưa có con số thống kê cụ thể, tuy nhiên thực tế cho thấy.
Trong số những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra thời gian qua.
Có những vụ do tài xế sử dụng ma túy gây nên.
Điều đáng nói là nhiều địa phương đều không có đủ thiết bị.
Để xác định tài xế có sử dụng ma túy hay không.
Nên rất khó xử lý, mặc dù trong luật đã có quy định về vấn đề này.
Để ngăn chặn cái tình trạng này á.
Thì giám đốc công an tỉnh đã có cái kế hoạch và triển khai cái biện pháp.
Đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy.
Trong cái giới lái xe và phụ lái xe trong giai đoạn.
Đây là cái việc này thì đã tập trung chỉ đạo các lực lượng công an toàn tỉnh.
Và đặc biệt là lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Là phải phối hợp với các ngành để mà tổ chức tuyên truyền.
Tập trung không có lối.
Phụ lái xe và phối hợp với các công ty xe khách.
Và có cái dịch vụ vận tải khách để mà vận động.
Có cái người tham gia vận tải là không có sử dụng ma túy.
Và không tiếp tay với lại tội phạm ma túy mà để mà mua bán trái phép chất ma túy.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng tổ chức tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Các tài xế sử dụng chất ma túy điều khiển ô tô qua địa bàn Quảng Ngãi.
Các trường hợp nghi ngờ tài xế có sử dụng ma túy.
Sẽ bị kiểm tra cũng như phối hợp với lực lượng chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc triển khai này sẽ góp phần ngăn chặn triệt để những vụ tai nạn giao thông do sử dụng ma túy gây ra.